Cũng trong ngày hôm qua, thông tin từ Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cho biết.
Tổ tìm kiếm cứu nạn của Bộ Công an Việt Nam đã di chuyển tới khu vực mới làm nhiệm vụ.
Khu vực này thuộc chung cư Sina Sitesi số 66 đường Kempapasa, quận Cumhuriyet, thành phố Yamanzaman, Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại đây đã được xác định là có hơn 100 người mắc kẹt.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng cho biết.
Đoàn Việt Nam có những thiết bị và hoạt động chuyên nghiệp nên được chỉ định di chuyển đến hiện trường khác.
Ưu tiên chạy đua với thời gian để tìm kiếm những người còn sống sót.
Hiện trường cũ sẽ do lực lượng địa phương chịu trách nhiệm tìm thi thể người bị nạn.
Đến nay, đoàn cứu hộ cứu nạn của Bộ Công an phối hợp với lực lượng quốc tế đã cứu được một nạn nhân còn sống và đưa nhiều thi thể ra ngoài.